Tại Hà Nội, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã phối hợp với Trung tâm Phát triển Thế giới Thêm Xanh tổ chức đêm hòa nhạc và bán đấu giá hơn 100 tác phẩm hội họa của các họa sĩ Việt Nam để gây quỹ chung tay trồng rừng.
Nội dung trọng tâm của Quỹ trồng rừng Việt Nam là phát động, tuyên truyền nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu, người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, thế giới cùng trồng cây để đem lại màu xanh cho trái đất, góp phần giảm thiểu tác hại môi trường.
Đồng thời tập trung vào các hoạt động tặng cây xanh, vận động cá nhân, tổ chức tự trồng cây, giúp nông dân xây dựng mô hình trang trại xanh để thoát nghèo, tổ chức trồng rừng đầu nguồn, rừng ven biển và rừng ngập mặn.
Đêm hòa nhạc gây quỹ có sự tham gia của hai nghệ sĩ nổi tiếng đến từ Nhật Bản, nghệ sĩ piano Keiko Borijason và nghệ sĩ violon Maine Nishiyama, cùng với nhiều nghệ sĩ Việt Nam khác.
Đây là lần đầu tiên chương trình được tổ chức ở Hà Nội để gây quỹ trồng rừng.
Chương trình tổng kết được 5 tỷ 685 triệu đồng.
Sau việc đấu giá tranh gây quỹ. Tất cả số tiền thu được từ bán đấu giá trên sẽ được cho vào quỹ chung tay trồng rừng Việt Nam.